Để giảm thiểu nguy cơ thiếu máu trong điều trị đang ở mức báo động tại các bệnh viện trên cả nước.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam mới đây đã có văn bản đề nghị Liên đoàn Lao động các địa phương.
Công đoàn ngành, trung ương và tương đương, công đoàn tổng công ty trực thuộc Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Chỉ đạo và kêu gọi các cấp công đoàn, nhất là ở cơ sở, tuyên truyền vận động đoàn viên công đoàn.
Người lao động về ý nghĩa cao đẹp của hiến máu cứu người.
Mỗi công đoàn cấp trên cơ sở khuyến khích các công đoàn cơ sở có điều kiện tổ chức ít nhất một ngày hiến máu tình nguyện.
Tại địa bàn, đơn vị mình, phấn đấu đạt từ 20 đến 30% đoàn viên công đoàn, người lao động tham gia hiến máu trong tháng 2 và tháng 3.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cũng lưu ý việc tổ chức các ngày hiến máu tình nguyện phải bảo đảm các điều kiện phòng chống dịch nCoV.